Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2000.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã báo cáo tình hình kết quả thực hiện các nguồn vốn đầu tư, kinh phí mua sắm những tháng đầu năm 2024.
Mặc dù ngay từ đầu năm, lãnh đạo bộ và các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp đôn đốc, chỉ đạo triển khai kế hoạch vốn và giải ngân.
Tuy nhiên, việc giải ngân vốn đầu tư của công an các đơn vị địa phương và các đơn vị cấp cục còn chậm.

Kể cả xe máy điện. Đây là một bước đi thể hiện quyết tâm cải cách hành chính của Bộ Công an nhằm giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức, chi phí đi lại khi mà giải quyết các thủ tục hành chính trong lĩnh vực đăng ký, quản lý phương tiện.
Hiện tại, lực lượng công an các xã phường đã sẵn sàng để thực hiện nhiệm vụ mới. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Tuyên Quang.

Với quyết tâm cao, tính đến ngày 15 tháng 5, toàn bộ 25 đơn vị công an cấp xã trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã cơ bản đáp ứng các điều kiện để thực hiện công tác đăng ký xe.
Cán bộ chiến sĩ công an xã cũng đã được tập huấn nghiệp vụ, bảo đảm làm đúng thao tác, đúng quy trình khi thực hiện nhiệm vụ.

Từ 200 đến 250 xe sẽ được đăng ký biển số tại địa bàn cấp xã.
Khi đề án này được triển khai thì nó sẽ giảm.
Tải rất nhiều về con đường đi lại cũng như rất thuận tiện cho người dân trong quá trình cấp biển số xe.
Và cũng sẽ giảm thiểu lượng công việc cho công an cấp huyện cũng như phòng cảnh sát giao thông.
Công an xã Yên Phú cũng đã phối hợp với đội giao thông công an huyện, phòng cảnh sát giao thông cũng như phòng tham mưu công an tỉnh.
Rà soát cái điều kiện cơ sở vật chất tại công an xã như hệ thống máy tính.
Bàn ghế, trang thiết bị tủ và test là cái đường truyền để phục vụ công tác cấp biển số cho nhân dân.
Tại địa bàn các tỉnh miền núi, do hệ thống giao thông còn nhiều hạn chế nên quãng đường di chuyển từ xã tới trung tâm huyện là khá xa và vất vả.
Chính vì vậy, chủ trương cấp đăng ký xe máy tại xã là một cải cách thủ tục hành chính có ý nghĩa rất lớn.
Trước kia thì người dân chúng tôi phải đi mua cái xe phải xuống tận.
Công an huyện để làm thủ tục đăng ký.
Bây giờ thì có cái chương trình trên cho người dân coi đăng ký tại xã thì rất là thuận tiện cho người dân.
Đỡ phải đi lại xa, hai tạo điều kiện để nó thông thoáng này thì con nhân dân này rất là phấn khởi.
Để đăng ký xe máy tại xã phường, người dân cần thực hiện 3 bước.
Bước 1. Nộp lệ phí trước bạ.
Bước 2. Chuẩn bị và nộp hồ sơ đăng ký xe máy.
Theo điều 10 của thông tư số 58 năm 2020.
Của Bộ Công an thì hồ sơ đăng ký xe máy bao gồm các giấy tờ sau.
Tờ khai đăng ký xe, giấy tờ nguồn gốc xe, giấy tờ chuyển quyền sở hữu xe, giấy tờ lệ phí trước bạ xe.
Xuất trình chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân của chủ xe hoặc sổ hộ khẩu.
Ngoài ra, chủ xe cũng cần chuẩn bị lệ phí đăng ký xe máy.
Giao động từ 50.000 đồng đến 4 triệu đồng tùy nơi sinh sống và giá trị xe.
Bước 3, bấm chọn biển và giao biển số.
Sau khi đã hoàn thành các bước nộp lệ phí trước bạ và nộp hồ sơ đăng ký xe.
Thì chủ xe được bấm chọn biển số và giao biển số cùng giấy hẹn lấy đăng ký xe.
Thưa quý vị, dữ liệu dân cư phải đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Đây là yêu cầu đặc biệt quan trọng được lãnh đạo Bộ Công an nhấn mạnh.
Bởi đây là yếu tố có ý nghĩa mang tính chất quyết định đối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi thực hiện việc kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu của các bộ ngành khác.
Việc làm sạch dữ liệu phải được duy trì thường xuyên hàng ngày.
Trong đó việc bổ sung, cập nhật dữ liệu dân cư cũng phải được triển khai ngay từ cơ sở.
Nhiều giải pháp làm sạch dữ liệu đã được lực lượng công an từ cấp xã thực hiện một cách đồng bộ.
Cụ thể, sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hải Dương.
Người dân sinh sống trên địa bàn xã Thanh Xá đều đã được công an xã thu thập.
Cập nhật thông tin trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn có những di biến động về nhân.
Khẩu nhất định. Vì vậy định kỳ, lực lượng công an xã đều họp bàn nắm thông tin.
Đối chiếu dữ liệu thông tin dân cư với thông tin công dân trong sổ quản lý về cư trú.
Tàng thư hồ sơ hộ khẩu trước khi chỉnh sửa, cập nhật đồng bộ lên hệ thống. Cái phần dữ liệu dân cư này được sạch và đảm bảo theo đúng quy trình pháp luật đưa ra, vận động người dân và tuyên truyền để người dân hiểu được cái tầm quan trọng căn cước và cái dữ liệu dân cư quốc gia.
Tôi cũng đã triển khai là làm sao cố gắng quyết tâm để hoàn thành xong sớm so với chỉ tiêu mà Bộ và Giám đốc Công an tỉnh, trưởng công an huyện đã giao.
Còn tại xã Thanh Hải, với trên 14.000 nhân khẩu, là địa bàn có đông dân cư lớn nhất của huyện Thanh Hà.
Tỉnh Hải Dương, việc bảo đảm yếu tố nuôi sống dữ liệu cũng đã và đang đặt ra nhiều khó khăn.
Với một địa bàn lớn như xã Thanh Hải.
Khi triển khai đồng thời như thế này thì cũng có rất nhiều các thủ tục.
Chúng tôi gắn trách nhiệm trong việc quản lý công dân.
Có những công dân thì chỉ đăng ký thường trú ở địa bàn nhưng lại không có mặt ở huyện.
Ví dụ như đối với huyện Thanh Hà chúng tôi là có 877 công dân trong độ tuổi 14 22.
Là đăng ký thường trú tại địa bàn nhưng lại không có mặt tại nhà.
Trong đó chúng tôi đã xác định là được hơn 600 công dân là có nơi đăng ký thường trú, có nơi cư trú rõ ràng tại tỉnh khác.
Còn lại một số công dân khác thì vẫn chưa xác định được cụ thể nơi đăng ký.
Nơi cư trú đâu thì chúng tôi sẽ tiến hành yêu cầu mà Ủy ban nhân cấp xã là đồng ý là đồng chí tổ trưởng tổ công tác đề án 06 cùng với trưởng công an và các cái ban ngành là phải đi xuống tận nhà.

và công an xã là lực lượng phải nắm thông tin dân cư chính xác
Công an xã là lực lượng phải nắm thông tin dân cư chính xác nhất trên địa bàn quản lý.
Đây là yêu cầu được Ban Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương quán triệt.
Triển khai thực hiện tại 12 công an huyện, thị xã, thành phố và 235 xã trong toàn tỉnh.
Trong đó gắn trách nhiệm công việc cụ thể đối với người đứng đầu.
Quá trình mà đi thu thập để làm sạch thông tin cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Vừa phải đến từng nhà, đi từng ngõ gõ từng nhà, rà từng người.
Vừa phải phối hợp với các ban ngành đoàn thể và.
Thậm chí là phải qua nhiều kênh để thu thập được các cái tài liệu để làm sạch và làm đúng dữ liệu.
Thế quá trình triển khai thực hiện với cái tinh thần quyết tâm vượt khó của cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi thường xuyên trực 100% để làm sạch, làm sống dữ liệu cho đúng đủ kịp thời với tiến độ.
Cũng từ công tác làm sạch dữ liệu, việc xác thực và cung cấp tài khoản định danh điện tử cho mỗi công dân.
Sẽ bảo đảm tính chính xác, đúng con người, đúng thông tin.
Tạo thuận lợi cho người dân khi thực hiện các dịch vụ công trực tuyến mà không phải kê khai lại.
Bởi thông tin đã được khai thác từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mở ra nhiều tiện ích để người dân doanh nghiệp được thụ hưởng từ các dịch vụ công trực tuyến ngay từ cơ sở.
Thưa quý vị và các đồng chí, bức ảnh này được chụp từ đêm qua khi mà các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vừa dập tắt đám cháy trên đường Lạc Long Quân, Hà Nội.
Khoảnh khắc được thu trọn vẹn vào ống kính thêm một lần nữa khắc họa hình ảnh của người lính cứu hỏa nói riêng.
Và người chiến sĩ công an nói chung, tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Cháy xảy ra đúng thời điểm diễn ra trận bán kết bóng đá nam.
Mọi sự chú ý đều đổ dồn về diễn biến của trận bóng.
Khói đen mù mịt, lửa lan nhanh tại dãy nhà tạm trong ngõ, vừa là nơi ở, vừa là nơi sản xuất kinh doanh.
Suốt gần 3 giờ đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Nụ cười ám khói, giấu vào trong đó những phút chiến đấu không mệt mỏi với sức nóng của lửa và khét lẹt của khói.
Giấu cả vào đó, quyết tâm phải cứu cho bằng được cả người và của.
Và giấu cả vào trong đó niềm hạnh phúc cuối ngày khi nỗ lực được đổi lại bằng sự an toàn của tất cả mọi nhà.
Trong phần tiếp theo của bản tin, tiếp tục khởi tố hai bị can có liên quan tới vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tổng thống Mỹ tới Hàn Quốc.
Bắt đầu chuyến công du châu Á đầu tiên của ông kể từ khi nhậm chức.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Hai.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đồng Tháp và Nguyễn Thị Lệ Ngọc, Phó trưởng khoa xét nghiệm.
Chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông báo kết luận thanh tra tỉnh Đồng Tháp về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế sinh phẩm.
Cho thấy có 30 gói thầu về hồ sơ trình tự thủ tục cơ bản, các chủ đầu tư tuân thủ quy định về mua sắm.
Tuy nhiên vẫn còn một số hạn chế được ghi nhận là một vài chủ đầu tư ứng hàng trước khi ký hợp đồng.
Việc theo dõi nhập xuất kho chưa hợp lý.
Trong đó các đơn vị trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã mua 60 gói thầu.
Với giá trị hợp đồng là hơn 233 tỷ đồng với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Giá trị thực tế mua sắm là hơn 197 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 156 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Đồng Tháp và các đơn vị cơ sở y tế khác trên địa bàn.
Liên quan tới vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện văn yên tỉnh yên bái đã tiếp tục khởi tố ra lệnh bắt bị cao
An huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự Hoàng Ngọc Khuê cùng đồng phạm phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc địa bàn thôn Đại An, xã An Thịnh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi hai, các bị can trên đã thực hiện theo chỉ đạo của bị can Nguyễn Văn Hưng.
Đã bị bắt tạm giam ngày 4 tháng 4 năm 2022.
Nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí ic.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao cho các xe ô tô quá khổ giới hạn, quá tải trọng.
Được mua vé tham gia giao thông trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Trái quy định, thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Trong khoảng năm 2020 thì dưới sự chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Văn Hưng là đội trưởng của tôi.
Tôi và 14 đồng chí trưởng ca khác.
Trong lúc cùng thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Hưng đã chỉ đạo là cho xe quá tải vào đường cao tốc.
Thì trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, chúng tôi đã thành lập một nhóm Zalo có tên là Trưởng Ca Thu Phí.
Và chúng tôi đã thông qua cái nhóm Zalo đấy để liên lạc công việc chung về vấn đề thu phí.
Cũng như phối hợp để thực hiện nhiệm vụ.
Dưới chỉ đạo của đồng chí Nguyễn Hưng cho xe quá tải vào đường cao tốc.
Và sau khi thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi sẽ hàng tháng tôi sẽ tổng hợp số lượng.
Xe và sau khoảng 2-3 tháng thì đồng chí Hưng sẽ đưa số lượng tiền cho một đồng chí trưởng ca nào đó.
Và sẽ chia về cho các đồng chí ở các trạm khác nhau.
Mở rộng điều tra vụ án, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên đã khởi tố tạm giam 17 bị can.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra, làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của các bị can và các.
Liên quan trong vụ án để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Sau hơn 2 ngày xét hỏi tại phiên tòa xét xử sơ thẩm 17 bị cáo trong vụ án thất thoát tài sản xảy ra.
Tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, viết tắt là VIM.
Chiều ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong đó nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, nguyên Tổng Giám đốc Vim Trần Ngọc Hà bị.
Tuyên phạt từ 15 năm đến 16 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng tội danh với bị cáo Trần Ngọc Hà, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị mức án với 15 bị cáo khác.
Trong đó Lâm Chí Quang, nguyên tổng giám đốc Vim từ 10 đến 11 năm tù, Vũ Từ Công, nguyên kế toán trưởng Vim.
Từ 8 đến 9 năm tù và 13 bị cáo khác bị đề nghị từ 24 tháng tù treo đến 18 năm tù.
Riêng bị cáo Nguyễn Văn Khôi.
Nguyên trưởng ban kiểm soát, thành viên hội đồng thành viên VIM.
Bị đề nghị từ 24 đến 30 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bản luận tội nêu rõ trong vụ án này, các bị cáo được giao chức trách quan trọng.
Quản lý tài sản lớn của nhà nước, song vẫn thiếu trách nhiệm để xảy ra sai phạm.
Các bị cáo cố tình thực hiện trái với các quy định của Vim, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Tổng cộng hơn 380 tỷ đồng.
Quá trình diễn ra phiên tòa, bị cáo Trần Ngọc Hà đã tác động gia đình bồi thường hơn 1 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội và đề nghị mức án.
Các luật sư bào chữa và các bị cáo đã tham gia đối đáp nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm.
Mà Viện Kiểm sát đã cáo buộc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra bổ sung vụ án hình sự Nguyễn Thế Kiên.
Cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố khác.
Theo quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung số 1035 QD VKSTC V2.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022 của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ngày 10 tháng 5 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành bản kết luận.
Điều tra bổ sung vụ án hình sự số 06 BKL VPCQCSDT và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố 6 bị can Lê Đình Nhân, Nguyễn Thế Kiên.
Nguyễn Hữu Trí, Hà Thanh Hòa, Nguyễn Thị An và Vũ Vi Minh Trí về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào khoảng giữa tháng 5 năm 2016, Nguyễn Thế Kiên, Nguyễn Hữu Trí.
Và Hà Thanh Hòa, Nguyễn Thị An bàn bạc lập công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư khoáng sản Hoàng Long.
Thế nhưng Nguyễn Thế Kiên và đồng phạm không thực hiện hoạt động kinh doanh theo ngành nghề đăng ký.
Mà huy động vốn theo mô hình đa cấp, các thành viên công ty hưởng lợi từ tiền của các bị hại.
Bằng thủ đoạn đó, từ ngày 1 tháng 6 năm 2016 đến tháng 11 năm 2016, Kiên và đồng phạm đã chiếm đoạt.
Số tiền 102 tỷ đồng của 161 bị hại. Tới nay, Kiên và đồng phạm đã trả lại các bị hại.
Tỷ đồng, số còn lại Kiên và đồng phạm chiếm đoạt sử dụng mục đích khác.
Trong vụ án, cơ quan điều tra xác định Nguyễn Thế Kiên là người chủ mưu cầm đầu chỉ đạo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo cho các bị hại và những người liên quan biết.
Liên hệ với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 2 để được giải quyết.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua tại thành phố Hội An, Festival nghề truyền thống.
Vùng miền lần thứ nhất Quảng Nam 2022 đã chính thức khai mạc. Đây là một trong những hoạt động.
Trọng tâm của năm du lịch quốc gia, tái hiện sinh động các giai đoạn phát triển nghề truyền thống.
Của tỉnh Quảng Nam nói riêng và các tỉnh thành đại diện cho từng khu vực trên cả nước nói chung.
Festival nghề truyền thống vùng miền lần thứ nhất Quảng Nam 2022, quy mô gần 100 gian hàng.
Với sự tham gia của hơn 60 nghệ nhân, thợ giỏi từ tỉnh Quảng Nam, thành phố Hà Nội, tỉnh Thanh Hóa, Đắk Lắk, Đồng Tháp.
Và các tỉnh thành khác. Các sản phẩm nghề truyền thống được chọn lựa để trưng bày, triển lãm tại các gian hàng.
Cùng với hoạt động biểu diễn thực cảnh nghề truyền thống đặc sắc như nghề gốm, dệt thổ cẩm, dệt lụa.
Đưa những cái làng nghề, giới thiệu cái làng nghề, những cái nghề truyền thống, sản phẩm truyền thống tiêu biểu của Duy Thanh tới bạn bè cả nước và du khách quốc tế trong một cái năm du lịch rất có ý nghĩa và quy mô như thế này.
Trong 4 ngày diễn ra festival, từ 19 tháng 5 đến 22 tháng 5, còn có nhiều hoạt động như tham quan các điểm du lịch làng nghề.
Tọa đàm bàn giải pháp bảo tồn, phát triển nghề truyền thống, tháo gỡ khó khăn, kết nối cung cầu, tìm đầu ra cho sản phẩm nghề.

Trong chuỗi các hoạt động của năm du lịch quốc gia, Festival nghề truyền thống vùng miền lần thứ nhất Quảng Nam đã thể hiện sự nỗ lực vượt qua khó khăn.
Phục hồi phát triển các làng nghề nói riêng và phát triển kinh tế nói chung của Quảng Nam và các tỉnh thành khác trên cả nước.
Festival được kỳ vọng mở ra cơ hội cho các đơn vị, doanh nghiệp, làng nghề truyền thống tăng cường các hoạt động liên kết hợp tác.
Nghiên cứu, tìm kiếm các giải pháp phát triển bền vững làng nghề gắn với bảo tồn, phát triển văn hóa thông qua các nghề truyền thống.
Thưa quý vị, Công an huyện Bát Sát tỉnh Lào Cai vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép hai bánh heroin.
Tại địa bàn thôn Kim Sáng Hổ, xã Pa Treo. Cụ thể vào tối ngày 19 tháng 5 tại tỉnh lộ 155 thuộc địa phận xã Pa Treo.
Công an huyện Bát Sát đã tiến hành mật phục và bắt giữ đối tượng Hàng A Sẻng, trú tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Đang tàng trữ hai bánh heroin. Sẻng khai nhận đã nhận 15 triệu đồng của một người không rõ tên tuổi tại Lai Châu.
Để vận chuyển hai bánh heroin sang Lào Cai để bán. Tuy nhiên thì chưa kịp liên hệ với người bán thì Sẻng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hàng A Sẻng là đối tượng đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan tới vụ dùng súng gây rối trên phố Hàng Bè, Hà Nội vào sáng sớm ngày hôm nay, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết.
Đã tạm giữ hình sự ba đối tượng là Đặng Ngọc Diệp, trú tại quận Hoàng Mai, Nguyễn Xuân Chiến và.
Đức Nam cùng chú tại quận Hoàn Kiếm. Bước đầu làm rõ do có mâu thuẫn cá nhân nên Đặng Ngọc Điệp đã dùng súng hẹn Nguyễn Xuân Chiến để nói chuyện.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, trước cửa nhà số 11 Hàng Bè, quận Hoàn Kiếm, xuất hiện một thanh niên hai tay cầm súng.
Nghi là súng chĩa vào một thanh niên. Thanh niên này đã bóp cò thế nhưng không nổ, sau đó cả hai lao vào đánh nhau.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng triển khai các tổ công tác tới hiện trường, thu giữ một súng quân dụng K59, một súng bật lửa, đồng thời sơ cứu cho những người bị thương do ẩu đả.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Làm giả hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đặng Văn Bào trú tại tỉnh An Giang là tổng giám đốc một công ty.
Ngày hôm nay đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Đặng Văn Bào khai nhận các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất là do đối tượng tự đánh máy.
Sau đó giả chữ ký của người đứng tên chủ sở hữu, giả chữ ký công chứng viên, giả con dấu với mục đích lừa đảo một người dân để chiếm đoạt 600 triệu đồng.
Ngay trong tối ngày 19 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Văn Bảo.
Thu giữ máy làm con dấu, nhiều con dấu một số tổ chức, cá nhân cùng với nhiều vật dụng tài liệu có liên quan tới hành vi phạm tội của đối tượng.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng đối tượng ở Nha Trang, Khánh Hòa lại sử dụng chiêu thức là kêu gọi từ thiện trên mạng xã hội.
Đó là Trương Văn Cường, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cường khai nhận đã tải và sao chép các hình ảnh trên các trang mạng xã hội có nội dung kêu gọi từ thiện.
Sau đó chỉnh sửa lại và thêm.
Tài khoản ngân hàng của mình vào rồi sử dụng 5 tài khoản Facebook cá nhân đăng các bài viết sai sự thật trên.
Các nhóm hội để kêu gọi từ thiện.
Với thủ đoạn này, từ tháng 7 năm 2021 đến nay, Cường đã thực hiện chót lọt nhiều vụ việc chiếm đoạt số tiền hơn 50 triệu đồng.
Một vụ cháy kèm theo nhiều tiếng nổ lớn liên tiếp đã xảy ra tại một cơ sở sang chiết ga thuộc địa bàn xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước vào sáng nay.
Ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn.
Cơ sở sang chiết ga rộng hàng trăm mét vuông khiến hai vợ chồng chủ cơ sở này bị bỏng, ngộ độc khí ga nặng, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, người dân sống quanh cơ sở sang chiết ga trên đã bất ngờ nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn liên tiếp.
Sau đó vài phút, ngọn lửa bốc lên dữ dội, hàng trăm bình ga mini phát nổ văng ra xa cả trăm mét.
Nghe tiếng kêu cứu, người dân địa phương nhanh chóng vào cứu hai vợ chồng chủ cơ sở ra ngoài.
Tuy nhiên người vợ đã bị bỏng nặng, còn người chồng cũng bị ngộ độc khí ga nặng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động 3 xe chuyên dụng cùng với 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khống chế hoàn toàn đám cháy sau khoảng 2 giờ đồng hồ.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.